Theo Cục Chế biến và Phát triển Thị trường Nông sản, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Tổng khối lượng và giá trị xuất khẩu gạo 5 tháng đầu năm đạt gần 2,9 triệu tấn.
Đạt 1,41 tỷ đô la Mỹ, tăng 5,1% về khối lượng và tăng 18,9% về giá trị so với cùng kỳ năm ngoái.
Xuất khẩu gạo tăng mạnh sau khi chính phủ cho phép xuất khẩu bình thường trở lại từ ngày 1 tháng 5.
Đáng chú ý, giá xuất khẩu gạo của Việt Nam trong tháng 5 tăng lên mức cao nhất trong nhiều năm qua.
Bình quân đạt 527 đô la Mỹ một tấn, tăng 5,6% so với tháng 4 và tăng 21,4% so với cùng kỳ năm 2019.
Trong 5 tháng đầu năm, giá xuất khẩu gạo của Việt Nam đã tăng 13% so với cùng kỳ năm 2019.
Đạt bình quân 485 đô la Mỹ một tấn.
Về dự báo tình hình thị trường, cơ hội thúc đẩy xuất khẩu trong thời gian tới.
Vấn đề đáng lưu ý là Philippines đang tìm nguồn nhập khẩu thêm 300.000 tấn gạo.
Để tăng cường kho dự trữ chính phủ nhằm đối phó với đại dịch COVID-19.
Và chuẩn bị cho mùa có nguồn cung thấp điểm hàng năm.